Là hồ thủy điện nhân tạo lớn nhất nước ta, hồ Trị An có diện tích hơn 332 km hai.
Ngoài phục vụ vận hành nhà máy thủy điện, hồ còn có nhiều tiềm năng phát triển kinh tế xã hội.
Do đó, việc quản lý khai thác hiệu quả lợi thế của hồ những năm trở lại đây.
Luôn được các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai chú trọng.
Từ đất liền mất khoảng 30 phút đi thuyền, chúng tôi đến đảo Năm Bầu nằm giữa hồ Trị An.
Đây là nơi sinh sống duy nhất của gia đình ông Nguyễn Văn Long hơn 30 năm nay.
So với những ngày đầu tiên ra đảo lập nghiệp, cuộc sống của gia đình ông Long nay đã thay đổi rất nhiều. Giờ thì nói chung là nó cũng đủ sống, cũng tạm được thôi chứ thì nó dư nhiều không có thì cũng được chút đỉnh thôi, chứ như hồi trước thì.
Năm Bầu chỉ là một trong 76 đảo trên hồ Trị An với tổng diện tích lòng hồ hơn 323 km hai.
Trong đó hai đảo lớn nhất là đảo Ó và đảo Đồng Trường đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Giao cho một doanh nghiệp tư nhân đầu tư khai thác du lịch.
Do cái tiềm năng du lịch ở Hồ Trị An rất là lớn, do đó khu bảo tồn có cái định hướng là.
Sẽ xin Ủy ban tỉnh cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng các đất đảo này cho khu bảo tồn.
Sau đó khu tồn.
Sẽ hợp đồng lại với người dân hiện đang sinh sống ở trên các đảo.
Trong đó cái hợp đồng mình sẽ hướng cho họ theo cái nguyện vọng của họ là trên đó họ có cây gì.
Con gì cung ứng được cái dịch vụ du lịch nào để mình kết nối với khu tồn thành một cái chuỗi du lịch toàn bộ ở trên hồ.
Ngoài ra, hồ Trị An cũng đang tạo ra sinh kế cho hơn 1.000 hộ sinh sống quanh hồ.
Thông qua việc đánh bắt và nuôi trồng thủy sản.
Cũng vì vậy mà nhiệm vụ đặt ra đối với việc quản lý nhà nước.
Là làm sao để vừa bảo đảm khai thác an toàn, đồng thời giữ được và bổ sung nguồn thủy sản ở hồ thủy điện.
tại sao để vừa bảo đảm khai thác an toàn đồng thời giữ được và bổ sung nguồn thủy sản

Đi đôi với việc khai thác các tiềm năng trên hồ Trị An.
Những năm gần đây cũng phát sinh nhiều hệ lụy.
Trong đó tình trạng đánh bắt tận diệt nguồn thủy sản.
Và những tiềm ẩn về ô nhiễm môi trường phát sinh trong quá trình khai thác du lịch.
Điều này đòi hỏi cơ quan chức năng phải tăng cường các biện pháp.
Để bảo vệ hệ sinh thái của hồ, không bị tác động xấu của quá trình phát triển.